Những đứa con thân yêu. Tình cảm gia đình luôn là điều thiêng liêng và gắn bó nhất. Họ sống vì nhau và mang đến cho nhau những điều tốt đẹp nhất trong cuộc sống. Và một gia đình trọn vẹn, đúng nghĩa là điều mà mỗi người làm.

Một học sinh lớp 6 lại xuất hiện. Đó là Nguyễn Đức Huy, anh trai của em Nguyễn Thị Vân Anh, học sinh lớp 1. Giống như chú chim non vừa mới rời tổ tập bay, nhưng chưa lần nào được bố mẹ dìu dắt. Và không ít người đặt ra câu hỏi, bố mẹ.
Anh Nguyễn Mạnh Hiếu và chị Nguyễn Thị Hồng Tươi.
Hai vợ chồng lấy nhau, anh Hiếu làm lái xe taxi.
Chị Tươi loanh quanh với công việc làm thuê lặt vặt.
Kinh tế gia đình không phải khá giả, nhưng đối với anh chị.
Hai đứa con ngoan ngoãn dễ thương là tài sản quý giá của cả đời gom góp được.
Anh Nguyễn Mạnh Hiếu là con trai thứ hai của bà Trần Thị Thúy.
Chồng bà không may mất sớm, một mình tần tảo nuôi ba người con.
Anh Hiếu là con trai út, là người sống tình cảm, thương mẹ.
Bố lại mất sớm nên bà dành rất nhiều tình cảm cho anh.
Đến khi anh Hiếu lấy vợ, sinh cháu, bà cảm thấy hạnh phúc vì đã mỉm cười với cuộc đời mình.

Rồi, niềm vui tuổi già chỉ là những mâm cơm quây quần bên con cháu.
Nào ngờ những éo le cứ chồng lên nhau, tạo nên nỗi bất hạnh quá lớn mà cuối đời bà phải gánh chịu.
Năm 2011, anh Hiếu chẳng may mắc bệnh ung thư gan không chảy chứng được.
Anh qua đời lúc mới 36 tuổi, bà hụt hẫng suốt nhiều tháng ngày.
Hiếu mất, con anh thành mồ côi, vợ anh thành góa bụa.
Thì những cái gì nó nguôi ngoai nó đi thì thôi.

2 năm nay rồi tôi vẫn mặc.

Làm mẹ, chị phải gắng gượng để lo toan cho hai đứa con nhỏ được ăn học nên người.
Nhưng chị cũng là một người phụ nữ với những khát khao yêu thương không có gì khỏa lấp được.
Đó chưa hẳn là điểm yếu, nhưng cũng là nguyên nhân dẫn đến tấn bi kịch thảm khốc hơn về sau.
Từ sau ngày chồng chị mất, chị Tươi có gặp gỡ và nảy sinh tình cảm với anh Trần Văn Đoán.
Đoán mới 26 tuổi và chưa hề có vợ.
Một thời gian sau, hai người cùng thuê một căn nhà để sống chung.
Không ai có thể ngăn nổi tình cảm giữa một người phụ nữ đã có hai đứa con.
Và một người đàn ông kém 5 tuổi, chưa hề lập gia đình.
Bà Thúy cũng như bố mẹ chị Tươi đều không đồng ý cho mối quan hệ này.
Nhưng trong thâm tâm họ vẫn mong đây sẽ là tổ ấm mới cho hai đứa cháu tội nghiệp.
Nhưng cũng chính từ đây, một bi kịch lớn hơn đã nhen nhóm.
Tôi cũng xuống tôi động viên cháu. Cái thứ nhất là tôi thì con.
nhưng trong thâm tâm họ vẫn mong đây sẽ là tổ ấm mới cho hai đứa con tội nghiệp

Coi cái thằng con rể ấy cũng như thằng Hiếu con trai của mẹ. Mà nếu mà con mà đi lấy chồng thì mẹ mong.
Con là nếu lấy được cái chỗ tử tế thì hai đứa con nhà con nó được phận nhờ. Ngày định mệnh hai người đang.
Ở trong căn nhà thuê. Anh Đoán tìm lý do kết thúc cuộc sống chung để về nhà mẹ. Chị Tư không đồng.
Ý và phản đối kịch liệt. Giữa hai người đã dẫn đến cái ván này lửa. Không kiềm chế được cơn.
Nóng giận của mình, Đoán với con dao dùng để gọt hoa quả đâm vào mạng sườn chị Tươi. Chị Chiết sau đó.
2 ngày do vết thương bị nhiễm trùng nặng. Lại là một cái chết đầy bất ngờ nữa sau 3 năm. Bà Thúy đau.
Lòng khôn nguôi, nhưng điều đầu tiên mà bà nghĩ đến đó là hai đứa cháu thơ dại. Nguyễn Đức Huy lớp 4 và.
Nguyễn Thị Vân Anh 5 tuổi. Hai đứa trẻ đang ở lứa tuổi non nớt nhưng đã mất cả cha lẫn mẹ.
Bố mới mất cách đây chưa lâu, nay mẹ lại đột ngột qua đời. Nỗi đau người đầu bà khóc kẻ đầu xanh, không.
Xót xa bằng sự côi cút của hai đứa cháu tội nghiệp. Những ngày sắp tới chúng sẽ sống ra sao? Thi thoảng con vẫn nhớ bố mẹ, và khi nhớ thì con lên thắp hương cho bố mẹ. Là con nói bố mẹ là phù hộ cho hai anh em con học giỏi. Hai cháu thì đêm nó nằm thì nó cứ bảo là con gác chân lên đùi bà thì là con gác chân lên bố con. Thế còn.
Là con để tay lên ngực bà là con để.
Thì tôi lại nghĩ thấy thương bố.
ở đây ăn mì tôm mì bài
Từng bữa một. Nay ăn mì tôm thì mai ăn cháo.
Vậy là cũng đã hơn một năm.
Đã qua ngày giỗ đầu tiên của chị Tươi.
Nhưng với bà Thúy.
Và hai đứa con của chị.
Những ám ảnh đau thương vẫn còn đeo đẳng mãi.
Đã gần 70 tuổi.
Cái tuổi mà sức lực không còn nhiều.
Cần có sự chăm chút của con cháu.
Nhưng bây giờ.
Bà vừa phải làm mẹ.
Vừa phải làm cha cho hai đứa cháu thơ dại.
Đã nhiều lần bà khóc lặng trước man thờ này.
Và cũng đã quá nhiều lần.
Bà không còn khóc được.
Chỉ lặng lẽ nhìn những tấm di ảnh.
Những dòng nước mắt cứ tuôn rơi.
Mỗi khi nhắc đến bố mẹ.
Trẻ thơ nào có tội tình gì.
Nhưng trong vụ án này.
Chúng lại chính là những nạn nhân chịu nhiều bất hạnh nhất.
Bởi người mất thì cũng đã mất rồi.
Mọi đau khổ với họ.
Đều cũng đã tiêu tan.
Chỉ còn lại nỗi đau.
Cho những người còn sống.
Hiện tại bà Thúy đang sống cùng vợ chồng người con trai cả.
Hàng ngày bà quanh quẩn với vài công việc nhà.
Và chăm sóc cho đứa cháu nội 4 tuổi.
Nay hai cháu đã mất cả cha lẫn mẹ.
Sẩy cha còn chú.
Sẩy mẻ bú gì.
Bà đón các cháu về ở cả trong căn nhà này.
May là căn nhà là nơi che nắng che mưa.

và hai đứa trẻ
Vẫn còn được đón nhận tình cảm gia đình gần gũi.
Vợ chồng con trai cả của bà.
Cũng không phải khá giả gì.
Nên mặc dù thương cháu.
Nhưng anh chị còn có hai đứa con.
Phải chăm lo.
Tôi rất là lo.
Không biết là cái chuyến đò này.
Có chở được tới bến cho hai cháu không?
Mà nếu mà giờ có tội.
Thì bà cũng phải chấp nhận.
Nuôi hai cháu một tháng.
Bà có được gần 2 triệu tiền lương hưu.
Chắt chiu thuận tiện lắm.
Mới đủ cho các cháu học hành.
Quần áo không hổ thẹn với bạn bè.
Thời gian rảnh rỗi.
Bà nhận việc từ một cửa hàng may gần nhà.
Ngồi cắt chỉ thuê.
Tiền lương bèo bọt.
Nhưng dù thêm được một chút vẫn hơn.
Bởi hai đứa cháu mồ côi cả cha lẫn mẹ.
Nên bà cố gắng quan tâm đến chúng.
Để cháu đỡ hụt hẫng.
Khi thiếu vắng tình cảm gia đình.
Bởi thế mà với Huy và Vân Anh.
Bà cũng chính là bố mẹ.
Là người cho các em cuộc đời mới.
Một tuổi thơ.
Với những vết thương in hẳn tâm trí.
Hai đứa trẻ có lúc hồn nhiên.
Như bao chúng bạn khác.
Có bố mẹ để nũng nịu đùa vui.
Có lúc lại trầm tư trước tuổi.